các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trong ngày, thời tiết sẽ ổn định hơn, trời có nắng với mức nhiệt phổ biến là từ 30 đến 33 độ đối với phía đông.
Còn phía Tây nhiệt độ sẽ là 31 cho đến 34 độ.
Riêng khu Tây Bắc như Điện Biên, Lai Châu có nơi còn có thể lên trên 34 độ.
Cộng với đó là độ ẩm không khí tăng cao nên sẽ có cảm giác oi nóng về trưa và chiều.
Những cơn mưa tại miền Trung được dự báo sẽ có xu hướng giảm hơn cả về diện cũng như cường độ trong đêm nay.
Chủ yếu chỉ còn xảy ra ở Thanh Hóa, còn các khu vực còn lại của ven biển Trung Bộ.
Mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở diện vài nơi.
Tuy nhiên cũng như Bắc Bộ, mưa rông vẫn có khả năng quay trở lại.
Đặc biệt là trên khu vực vùng núi phía Tây vào chiều tối mai.
Khoảng thời gian từ sáng đến chiều đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Đồng loạt có nắng, nhiệt độ vì thế sẽ tăng dần lên ngưỡng là 31 cho đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết chưa có nhiều thay đổi.
Trời ít mưa, nền nhiệt ban đêm sẽ giao động trong khoảng hai mươi bốn cho đến 27 độ.
Ban ngày trời giảm mây và có nắng nhiều, nhiệt độ sẽ tăng dần lên ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Nắng nóng trên 35 độ vẫn còn xuất hiện cục bộ ở khu vực này.
Gió mùa Tây Nam bước vào giai đoạn suy yếu gián đoạn sẽ giúp cho thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ chuyển ổn định hơn.
Trong đêm nay và chiều tối mai, mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở diện vài nơi.
Đưa lại bầu không khí dễ chịu vào buổi đêm cho cả hai khu vực này.
Với mức nhiệt là từ 22 đến 25 độ đối với khu vực Tây Nguyên.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ là 24 cho đến 27 độ.
Ngày mai trời giảm mây và nắng lên nhiều hơn, giúp nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ ở khu vực Tây Nguyên.
Còn đối với Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là 32 cho đến 35 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa có gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện vài nơi nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi của bà con.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm huyện đảo Trường Sa, thịnh hành đời gió đông cấp 3.
Khu vực có mưa rào và rông vài nơi, thời tiết ổn định, bà con có thể ra khơi khai thác thủy hải sản bình thường.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.